thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé